Để F0 bơ vơ tại nhà. Dấu hiệu cho thấy tâm chấn của làn sóng Omicron đã qua đỉnh dịch. Omicron là chủng virus dễ lây lan thứ hai trên hành tinh. Kính chào quý vị khán giả đang theo dõi chương trình trên kênh Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Thưa quý vị, chăm lo cho cốt cho bà con mất vì Covid-19, ngoài việc xác định là nhiệm vụ.
Các cán bộ chiến sĩ còn làm bằng tình thương và niềm tin tâm linh.
Ai cũng quyết tâm đảm bảo không xảy ra bất kỳ nhầm lẫn nào.
Ngày hôm nay xin mời các bạn cùng chúng ta cùng xem một ca trực nơi hỏa thiêu người mất vì Covid-19 như thế nào các bạn nhé.
9 giờ 30 phút sáng ngày cuối năm 2021, đoàn xe chở thi thể nạn nhân tử vong vì COVID-19.
Đỗ trước khu vực hỏa táng ở nghĩa trang chính sách tp Hồ Chí Minh, huyện Củ Chi.
Trung úy Nguyễn Tấn Lộc, đội công tác đặc biệt, Trung đoàn Gia Định, Bộ Tư lệnh Thành phố Hồ Chí Minh, chỉ huy kíp trực tiếp nhận thi thể.
Anh kiểm tra sổ sách, đối chiếu tên nạn nhân trước khi đồng ý cho các chiến sĩ trẻ đưa thi thể vào chiếc áo quan đã được chuẩn bị sẵn.
Khi các thông tin đều trùng khớp, năm chiến sĩ đưa thi thể người quá cố vào áo quan.
Bằng những động tác nhanh gọn, thuần thục, các chiến sĩ đóng nắp.
Quan tài, bọc lại bằng một lớp bao ni lông rồi cùng ghé vai khiêng áo quan đến khu lò thiêu.
Trong khi những đồng đội đẩy chiếc quan tài vào lò thiêu, một chiến sĩ đứng ghi tên tuổi.
Địa chỉ của người mất lên tờ giấy và dán trước lò để tránh nhầm lẫn.
Lò thiêu đóng sập cửa, các chiến sĩ trở về lán trại của mình.
Họ lặng im chờ đợi quá trình hỏa thiêu kết thúc.
Công đoạn tiếp theo là lấy tro cốt đưa vào hũ sành, đặt vào hộp giấy có ghi đầy đủ thông tin người mất.
Và thành kính thắp một nén nhang.
Ít tháng trước, khi thành phố Hồ Chí Minh ở vào thời kỳ đỉnh dịch.
Không khí ở đây nặng nề, lo sợ bao trùm khuôn viên nhà hỏa thiêu.
Hầu hết các chiến sĩ đều sợ hãi trước công việc quá đặc biệt này.
Thời điểm dịch căng thẳng, là người chỉ huy trực tiếp.
Trung úy Lộc cũng dấn thân thực hiện nhiệm vụ để cổ vũ động viên tinh thần các chiến sĩ trẻ.
Khi xe chở thi thể đến, Lộc và ca trực xịt khuẩn kỹ lưỡng.
Rồi đưa người đã khuất vào container lạnh bảo quản, chờ đến lượt hỏa táng.
Đó là giai đoạn cam go nhất.
Các cán bộ chiến sĩ của đội dẫu đã chia ca để trực.
Nhưng vẫn gần như không được nghỉ ngơi đúng nghĩa.
Lực lượng cán bộ chỉ huy luôn phải quan tâm cổ vũ, quán triệt tinh thần các chiến sĩ.
Ai cũng tâm niệm rằng mình đang thực hiện nhiệm vụ đặc biệt thiêng liêng.
Thế nên toàn đội luôn làm việc bằng cả cái tâm.
Xem việc lo tro cốt cho các nạn nhân như chăm lo cho chính người thân của mình.
Hiện nay, thành phố Hồ Chí Minh đã qua đỉnh dịch.
Mỗi ngày, đội tiếp nhận và hỏa thiêu khoảng 20 đến 30 nạn nhân.
Cơ bản, đội không phải thực hiện quy trình chữa lạnh thi thể.
Mà tiếp nhận xử lý chu toàn trong ngày.
Xin được thành kính phân ưu chia buồn cùng gia đình có người mất vì Covid-19.
Hy vọng nỗi đau này sẽ qua đi.
Chúng ta sẽ cùng nhau chia sẻ, gánh vác cùng đất nước khi dịch bệnh đang hoành hành khủng khiếp.
Cảm ơn những cán bộ chiến sĩ đã không quản ngày đêm hương khói chăm lo.
Cho những người quá cố.
Xin được thắp nén hương lòng vĩnh biệt.
Xin được chuyển sang các tin tức quan trọng khác.
Thưa quý vị, cuộc thi Miss World 2021 tổ chức tại Puerto Rico.
Với đại diện Việt Nam là Hoa hậu Đỗ Thị Hà buộc phải hoãn đêm chung kết.
Khi có tới 17 người bao gồm cả thí sinh và các nhân viên kỹ thuật mắc COVID-19.
Và thật không may khi mới đây, Hoa hậu Đỗ Thị Hà thông báo cô đã mắc Covid-19.
Và đó là lý do cô chưa thể về Việt Nam thời điểm này.
Người đẹp đang tự chữa trị tại nhà người quen.
Sức khỏe của cô tốt, không có triệu chứng bệnh.
Trước đó, cô phát hiện nhiễm nCoV khi đi xét nghiệm PCR để bay về nước vào ngày 22 tháng 12.
Nhận tin trở thành F, cô lạc quan, không lo lắng hay hoang mang.
Đỗ Thị Hà sẽ ở lại Mỹ đến khi khỏi bệnh, sau đó tìm chuyến bay khác.
Cô mong chóng khỏi để tiếp tục các công việc còn dang dở.
Cô không biết nguồn lây nhưng đoán mình có thể ủ bệnh trong quá trình tiếp xúc.
Với thí sinh và ban tổ chức nhiễm nCoV tại Miss World ở Puerto Rico.
Người đẹp từng tiếp xúc gần với Sienna Evans, thí sinh Bahamas.
Người sau này phát hiện dương tính ncov.
Lúc tổng duyệt chương trình, cả hai đứng cạnh nhau nên hay trêu đùa và ôm hôn.
Cô và các bạn thi được xét nghiệm mỗi ngày, có kết quả âm tính mới được rời khỏi Puerto Rico.
Sau khi chung kết Miss World bị hủy sáng ngày 17 tháng 12 giờ Hà Nội.
Đỗ Thị Hà bay sang bang Texas, Mỹ, thư giãn ít ngày tại nhà của em gái đạo diễn Hoàng Nhật Nam.
Cô tranh thủ đi ăn phở, dạo chơi, tận hưởng không khí Giáng sinh trong chuyến du lịch nước ngoài đầu đời. Thưa quý vị, liên quan đến việc để F0 bơ vơ tại
Trong trường hợp F có nhu cầu hoặc cảm thấy cần phải vào bệnh viện do có nhiều bệnh nền thì trạm y tế phường xã sẽ hỗ trợ bố trí xe vận chuyển vào bệnh viện.
Hoặc khu cách ly tập trung quận huyện theo đúng quy định.
Có ý kiến cho rằng khi người dân có nhu cầu gói thuốc C tìm đến trạm y tế tại địa phương thì không có.
Nhưng lại xuất hiện nhiều ở chợ đen.
Liên quan đến vấn đề này, Bộ Y tế cũng đã khẳng định đối với thuốc trong gói C là những loại chưa được cấp phép.
Nên việc lưu hành, trao đổi, buôn bán là trái phép.
Người mua và người bán đều vi phạm pháp luật.
Nếu người dân phát hiện ai bán thuốc này, báo ngay cơ quan công an hoặc sở y tế để xử lý.
Thuốc này là thuốc kiểm soát đang trong giai đoạn nghiên cứu lâm sàng.
Người uống tham gia vào chương trình này phải ký cam kết.
Sau khi được đánh giá đầy đủ, xác nhận là F, đủ điều kiện thì mới được sử dụng.
Hiện có tình trạng lợi dụng việc phân phối thuốc, phản ánh với cơ quan báo chí là thiếu thuốc.
Để được hỗ trợ tiếp nhận và làm mục đích khác.
Theo tìm hiểu của Sở Y tế, một số nhà thuốc Tây báo cáo nhiều F không biết có phải là F thật hay không.
Sau khi test nhanh đưa que thử kết quả dương tính, yêu cầu phải có túi thuốc C, không được cấp phát thì báo cấp trên.
Sau khi có thuốc rồi thì chạy thẳng ra nhà thuốc hoặc các đơn vị nào đó để bán lại.
Giới y tế cũng đã khuyến cáo đến hơn 6.500 nhà thuốc.
Đây là việc làm sai trái về sử dụng thuốc chưa được cấp phép lưu hành.
Đơn vị nào tiếp tay sẽ bị xử lý nặng.
Bên cạnh đó, Công an Tp Hcm đang theo dõi sát tình hình.
Còn tại Hà Tĩnh, mới đây qua công tác truy vết tại huyện Cẩm Xuyên đã phát hiện 34 F1 liên quan đến ca mắc COVID-19.
Ca bệnh này trước đó một tuần có đi khám bệnh tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Theo Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Cẩm Xuyên, trường hợp mới nhất phát hiện bị nhiễm virus SARS-CoV-2.
Là ông NCS sinh năm 1942 ở thôn Nam Thành, xã Nam Phúc Thăng.
Chiều ngày 22 tháng 12, ông NCS cùng người nhà đến khám tại khoa nội tổng hợp Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh.
Thì được test nhanh cho kết quả dương tính virus SARS-CoV-2.
Đến 21 h ngày 22 tháng 12, kết quả xét nghiệm PCR của Bệnh viện Đa khoa tỉnh Hà Tĩnh khẳng định.
Ông NCS dương tính virus SARS-CoV-2.
Trước đó một tuần, bệnh nhân có đi khám bệnh tại Bệnh viện Đại học Y Hà Nội.
Ngay khi nhận được thông tin về ca bệnh, trong đêm ngày 22 tháng 12, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Cẩm Xuyên.
Đã khẩn trương điều tra truy vết các trường hợp tiếp xúc gần với ca bệnh.
Theo đó, huyện Cẩm Xuyên đã truy vết được 34 trường hợp là F1 của bệnh nhân NCS.
Đều trú tại thôn Nam Thành, xã Nam Phúc Thăng.
Địa phương cũng đã thực hiện phong tỏa ngôi nhà nơi bệnh nhân sinh sống, cách ly 34 trường hợp F1.
Và lấy mẫu test nhanh covid mười chín cho các trường hợp này.
Kết quả test nhanh cho thấy cả 34 F1 đều đã âm tính virus SARS-CoV-2.
Hiện các trường hợp F1 cũng đã được lấy mẫu PCR gửi CDC Hà Tĩnh xét nghiệm, đang chờ kết quả.
Xin được chuyển sang phần tin tức quốc tế.
Thưa quý vị, hôm qua ngày 22 tháng 12, Mỹ đã cấp phép cho sử dụng viên uống chống COVID-19 của hãng Pfizer.
Cho người từ 12 tuổi trở lên và những người cao tuổi có nguy cơ bị bệnh nặng.
Đây là loại thuốc uống tại nhà đầu tiên được cấp phép trở thành công cụ mới để chống lại biến chủng Omicron.
Thuốc viên Paxlovid của Pfizer đạt hiệu quả gần 90% trong giảm tỷ lệ nhập viện và tử vong.
Ở những bệnh nhân có nguy cơ cao, theo số liệu thử nghiệm lâm sàng được công ty công bố.
Số liệu trong phòng thí nghiệm gần đây cho thấy thuốc này vẫn giữ được hiệu quả.
Trước biến chủng Omicron, Pfizer khẳng định.
Pfizer nâng sản lượng dự kiến trong năm 2022 từ 80 triệu lên 120 triệu liều.
Và cho biết đã sẵn sàng giao hàng ngay cho Mỹ.
Phác đồ điều trị sẽ bao gồm thuốc mới này và loại thuốc kháng virus Ritonavir đã có trước.
Chính phủ Mỹ sẽ nhận được 265.000 liều thuốc trong tháng 1 và tiếp tục nhận được trong các tháng tiếp theo.
Điều phối viên về chống COVID-19 của Nhà Trắng Jeff Zients cho biết tại cuộc họp báo.
chính phủ mỹ dự kiến cho biết
Dự kiến nhận được 10 triệu liều thuốc đã đặt hàng trong vòng 6 tháng.
Việc chấp thuận Paxlovid là một bước tiến lớn, đánh dấu một bước đi nữa trong việc biến COVID-19 thành bệnh truyền nhiễm có thể quản lý.
Amesh Adhia, nhà nghiên cứu cấp cao tại Viện An ninh Y tế Johns Hopkins, đánh giá.
Pfizer cho biết họ đã có 180.000 liều sẵn sàng trong giao hàng năm nay.
Chính phủ Mỹ ký hợp đồng mua 10 triệu liều với giá 530 đô la Mỹ trên một liều.
Cục Quản lý Thực phẩm và Dược phẩm FDA quyết định.
Cấp phép khẩn cấp cho thuốc này khi Mỹ đang vất vả đối phó với số ca mắc tăng mạnh do biến chủng Omicron.
Đây là loại thuốc kê đơn và cần được sử dụng ngay trong 5 ngày đầu mới có triệu chứng và kết quả xét nghiệm dương tính.
FDA cho biết, người bệnh cần uống thuốc trong 5 ngày liên tục, mỗi liều cách nhau 12 giờ đồng hồ.
Liên quan đến làn sóng Omicron đang càn quét nhiều nước trên thế giới.
Mới đây, các chuyên gia y tế cho biết ca mắc COVID-19 mới ở Nam Phi giảm mạnh những ngày gần đây.
Có thể là dấu hiệu cho thấy làn sóng Omicron ở quốc gia này đã qua đỉnh.
Theo hãng tin AP, số ca mắc COVID-19 hàng ngày được coi là không đáng tin cậy bởi có nhiều yếu tố tác động.
Như xét nghiệm không đồng đều, báo cáo chậm trễ và các biến động khác.
Tuy nhiên, con số này vẫn đang gợi ra dấu hiệu đáng chú ý khi các ca nhiễm biến thể Omicron ở Nam Phi.
Đang giảm nhanh sau đợt tăng dữ dội.
Nam Phi là nơi đầu tiên phát hiện Omicron và là một trong những quốc gia đầu tiên trải qua làn sóng dịch bệnh.
Do biến thể mới gây ra. Do đó, thế giới đang theo dõi bất kỳ dấu hiệu nào về diễn biến dịch bệnh.
Tại quốc gia này để tìm hiểu về biến thể virus mới.
Sau khi tăng vọt lên mức cao với gần 27.000 ca mắc mới trên toàn quốc vào ngày 16 tháng 12.
Số ca COVID-19 đã giảm xuống còn khoảng 15.424 trường hợp vào hôm 21 tháng 12.
Tại tỉnh Gauteng, nơi đông dân nhất của Nam Phi, với 16 triệu dân, bao gồm thành phố lớn nhất.
Johannesburg và thủ đô hành chính Pretoria, số ca mắc mới bắt đầu giảm sớm và vẫn đang trên đà đi xuống.
Marta Nguyen, nhà nghiên cứu.
Cấp cao tại khoa phân tích vaccine và bệnh truyền nhiễm của Đại học Warwick nói với AP.
Sụt giảm số ca mắc mới trên toàn quốc kết hợp với đà giảm liên tục ở tỉnh Gauteng.
nơi trong nhiều tuần qua là tâm chấn của làn sóng Omicron, cho thấy Nam Phi đã trải qua thời kỳ đỉnh dịch.
Bà cho rằng đây là một làn sóng lây nhiễm ngắn và tin tốt là làn sóng này không khiến nhiều người nhập viện và tử vong.
Bà nói không có gì bất ngờ trong dịch tễ học khi mức giảm mạnh diễn ra sau đợt tăng mạnh như đã chứng kiến trong tháng.
Một dấu hiệu khác cho thấy đợt bùng phát Omicron ở Nam Phi có thể đang giảm dần.
Là từ một nghiên cứu trước đó của các chuyên gia chăm sóc sức khỏe tại bệnh viện Chris Hani Baragwanath ở Soweto.
Tuy nhiên, tỷ lệ lây nhiễm của Nam Phi vẫn còn cao, hiện ở mức 29% so với hơn 2% vào đầu tháng 11.
Điều này cho thấy virus vẫn đang lây lan trong dân số ở mức tương đối báo động.
Vì vậy, giới chuyên gia cảnh báo người dân hãy tiếp tục cảnh giác trước nguy cơ lây nhiễm.
Trong khi đó, kỳ nghỉ lễ của đất nước đang diễn ra.
Khi nhiều doanh nghiệp đã đóng cửa và mọi người có xu hướng về quê thăm gia đình, thường ở các vùng nông thôn.
Các chuyên gia cho biết điều này có thể đẩy nhanh Omicron lan khắp Nam Phi và các nước lân cận.
Quý vị thân mến, theo một chuyên gia về bệnh truyền nhiễm ở Mỹ,
Biến thể Omicron của SARS-CoV-2 là chủng virus dễ lây lan thứ hai trên hành tinh, chỉ sau bệnh sởi.
Chuyên gia này cũng đưa ra cảnh báo rằng tình hình dịch tễ đang thay đổi nhanh chóng.
Theo đài RT Nga, phát biểu tại một cuộc họp báo hôm 21 tháng 12.
Bà Claudia Hyon, đồng giám đốc bệnh viện truyền nhiễm tại Bệnh viện Đại học tại Cleveland, Ohio, Mỹ.
Cho biết chủng Omicron của virus SARS-CoV-2 đang lan rộng như cháy rừng khắp vùng Đông Bắc Ohio.
Bà Hoen nói.
Điều cần biết về biến thể này là nó dễ lây lan hơn rất nhiều.
Hiện tại Omicron là chủng virus dễ lây lan thứ hai trên hành tinh.
Vì vậy, điều rất quan trọng là mọi người phải hiểu rằng chúng ta đang ở một thời điểm rất khác so với thực tế 2 tuần trước.
Căn bệnh dễ lây lan nhất.
mà loài người từng biết đến là bệnh sởi.
Virus sởi phần lớn đã được kiểm soát, đặc biệt là ở phương Tây, nhờ các chiến dịch tiêm chủng rộng rãi.
Bà Hoen tuyên bố rằng biến thể Omicron dường như lây lan nhanh gấp đôi sau 2 đến 3 ngày.
Do đó, các dịch vụ y tế ở Đông Bắc Ohio đang phải làm việc với giả định rằng.
Biến thể này đang hoặc sẽ sớm chiếm phần lớn các ca COVID-19 trong khu vực.
Bà cũng đưa ra dữ liệu từ Trung tâm Kiểm soát và Phòng ngừa Dịch bệnh Mỹ hôm 20 tháng 12.
Cho thấy Omicron chiếm 73% các ca COVID-19 mới ở Mỹ.
Con số này tăng vọt so với chỉ 13% của tuần trước đó.
Chuyên gia bệnh truyền nhiễm cũng cảnh báo làn sóng lây nhiễm hiện nay do cả hai biến thể Delta và Omicron.
Đang khiến các bệnh viện trở nên quá tải.
Bà lưu ý rằng mặc dù có một số nghiên cứu cho rằng Omicron có ít độc lực hơn.
Nhưng điều này vẫn chưa được chứng minh.
Do đó, các chuyên gia chăm sóc sức khỏe phải đối mặt với Omicron như thể.
Nó gây chết người như các biến thể khác.
Thưa quý vị, dù Omicron chỉ gây nên một làn sóng lây nhiễm ngắn và không khiến nhiều người nhập viện và tử vong.
Nhưng chúng ta vẫn phải hết sức cảnh giác bởi tình hình dịch tễ vẫn đang thay đổi nhanh chóng.
Những thông tin mới nhất liên quan đến tình hình dịch bệnh COVID-19 trên cả nước và thế giới.
sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
Hy vọng quý vị khán giả quan tâm theo dõi.
Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.